Tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ đã chủ trì họp Ban chỉ đạo điều hành giá.
Theo đó, tốc độ tăng trưởng kinh tế năm nay dự kiến đạt trên 7%, cao gấp 2,5 lần mức tăng trưởng của lạm phát ở mức từ 2,7 đến 2,8.
Theo tính toán của Bộ Tài chính, chỉ số lạm phát năm nay khoảng 2,73%, nguyên nhân chủ yếu do một số mặt hàng tăng giá theo quy luật hàng năm.
Trong nửa cuối năm 2019, mặt bằng giá thịt lợn tăng cao do ảnh hưởng của dịch tả lợn châu Phi.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho biết, đây là năm thứ hai liên tiếp tăng trưởng kinh tế của đất nước tăng trên 7%, lạm phát ở mức 2,73%, thấp hơn nhiều so với tăng trưởng.
Trong khi lạm phát năm 2018 là 3,54%, như vậy chỉ số lạm phát dưới cả mức dự báo của Ban chỉ đạo từ đầu năm là tăng từ 3,3 đến 3,9.
Nếu Bộ Y tế đưa chi phí quản lý vào giá khám chữa bệnh theo yêu cầu của Ban chỉ đạo thì lạm phát sẽ tăng ở trong mức từ 3,3 đến 3,9.
Tức là vẫn trong tầm kiểm soát, tạo điều kiện đưa giá dịch vụ công theo thị trường.